Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là các vườn cam trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh sẽ bước vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, bà con nông dân chưa kịp vui mừng thì phải chứng kiến cảnh cam rụng hàng loạt.
Cùng với đó là nguy cơ sụt giảm sản lượng trong vụ này.
Mất mùa, các thương lái cũng không mặn mà đến thu mua ở các vườn cam đã khiến người nông dân đứng ngồi không yên.
Hơn 1,2 hectare cam của gia đình ông Lê Thanh Hải ở xã Đức Bồng, huyện Vũ Quang những ngày gần đây bỗng nhiên rụng hàng loạt.
Có nhiều cây cam, quả sắp đến kỳ thu hoạch đã rụng gần như toàn bộ.
Lo lắng nhưng ông Hải cũng không biết làm cách nào để ngăn chặn tình trạng cam rụng.
Để tránh tình trạng ô nhiễm nguồn đất, hàng ngày bà con nông dân phải bỏ công đi nhặt cam rụng.
Hàng tạ cam buộc phải đổ bỏ xuống sông suối.
Hiện trên địa bàn huyện Vũ Quang có khoảng 2.100 hectare cam xuất hiện tình trạng cam rụng.
Nguyên nhân mà xác định lại là nguyên nhân là do cái thời tiết diễn biến phức tạp, bên cạnh đó là các cái sâu bò nó phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, do thời tiết mưa nắng đan xen khiến nhiều diện tích cam bị úng nước, dẫn đến cam bị vàng lá, thối rễ, gây nên bệnh thối nhiễm quả.
Huyện cũng đã tổ chức kiểm tra và vận động người dân, đặc biệt là thu gom các cái loài cam rụng để ảnh hưởng đến cái đất đai.
Hai nữa là chống đỡ các cái vấn đề là nhất là cái lượng ngập úng.
Cái thứ ba nữa là dùng mọi biện pháp các cái loại thuốc để bảo vệ các cái loài chống sâu bọ để giảm tối đa về năng suất sản lượng cho người dân.
Đối với bà con vùng cao Hà Tĩnh, cây cam là nguồn kinh tế chủ lực.
Chính vì vậy, người dân vẫn đang trông chờ vào các giải pháp của các bộ ngành nhằm ngăn chặn tình trạng cam rụng mỗi năm.
Bởi chẳng người nông dân nào muốn rơi vào cảnh gieo quả ngọt để rồi phải thu hoạch trái đắng.